Liên quan đến nhóm tội phạm do Phú Lê cầm đầu, những ngày vừa qua thì dư luận đang dành sự quan tâm đặc biệt.
Với thông tin cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Phú, tức Phú Lê.
Phú Lê được giới trẻ biết đến và thường gọi với cái tên gọi là Giang Hồ Mạng với nhiều livestream, clip.
Thậm chí là cả phim mạng chửi bới và kích động.
Tại cơ quan công an, Phú Lê và đồng bọn đã khai nhận những gì?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị khán giả ngay sau đây.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã triệu tập 14 đối tượng.
Liên quan đến băng nhóm tội phạm do Lê Văn Phú, tức Phú Lê, sinh năm 1980, quê ở Yên Bái cầm đầu.
Trong đó, cơ quan công an đã làm rõ tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Phú và Hoàng Văn Thụy sinh năm một nghìn.
Trú tại phường Thành Công, quận Ba Đình để điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định Lê Văn Phú và Hoàng Văn Thụy liên quan đến việc hành hung gây thương tích.
Đối với bà Nguyễn Thị Nga, 69 tuổi và bà Nguyễn Thị Bé, 67 tuổi, em gái bà Nga, ở xã Hồng Hà, Đan Phượng, Hà Nội.
Bà Nga và bà Bé là mẹ và dì ruột của Trần Thị Đào, sinh năm 1990, trú xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Có biệt danh là hot girl xăm trổ Đào Chi Lê. Từ lâu Đào đã có mâu thuẫn với vợ chồng Phú Lê.
Anh Phú là anh gọi điện cho em nhờ em là xuống dằn mặt mẹ.
Chị Đào. Anh nói cụ thể đánh rạch mặt như nào không? Không.
Nó dằn mặt thì.
Em hiểu thì xong đó thì trên đường đi thì em có vào một cái cửa hàng bán sắt thép ở Hoài Đức.
Thì em có vào đấy em cắt một ống tuýp sắt và tuýp sắt phi 27 dài khoảng tầm 80 cm.
Sau đó thì em người Tư đi vào nhà chị Đào thì em là người trực tiếp đánh mẹ chị Đào.
Hai cái vào chân còn gì một cái xong đó thì em lên xe em.
Về em ý thức hành vi của mình là sai phạm pháp luật.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Phú Lê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Phú Lê được giới trẻ biết đến như một ca sĩ giang hồ với vẻ ngoài khá bặm trợn, đầu trọc, cơ thể phủ kín những hình xăm.
Cũng là diễn viên nghiệp dư với nhiều bài hát, phim ca nhạc nói về giang hồ.
Tại cơ quan công an, Phú Lê đã thừa nhận hành vi tổ chức chỉ đạo đàn em hành hung người nhà của Đào Chi Lê nhằm mục đích dằn mặt Đào.
Mục đích đánh gì của Đào và mẹ của Đào là để dụ Đào Di Lê ra.
Và có hình thức cảnh cáo thôi, chứ không có cái ý để mà nói tính chất là vì Tú Lê cũng không thù oán gì với cả mẹ của Đào Chi Lê và dì của Đào Chi Lê.
Em rất là hối hận với việc làm của mình.
Em biết làm như thế thì là vi phạm pháp luật.
Và em sẽ chấp nhận cái hình phạt của mình đối với việc làm của mình trước pháp luật.
Cơ quan công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và tạm giữ Phú Lê cùng đàn em là Hoàng Văn Thụy để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.